Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh cùng các bộ ngành trung ương đã có buổi làm việc với tỉnh Thái Nguyên để tìm hiểu về tình hình kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng, đối ngoại và công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Tại chương trình làm việc, tỉnh Thái Nguyên kiến nghị chính phủ và các bộ ngành trung ương tiếp tục quan tâm cho Thái Nguyên mở rộng các khu công nghiệp để đón làn sóng đầu tư sau dịch bệnh COVID-19.
Đồng thời bổ sung danh mục khu công nghệ thông tin tập trung tỉnh Thái Nguyên vào quy hoạch chung và cho phép tỉnh Thái Nguyên được triển khai lập dự án để thành lập khu công nghệ thông tin tập trung.
Đối với nguồn vốn vay ODA, tỉnh Thái Nguyên đề nghị sớm có hướng dẫn để gia hạn giải ngân vốn nước ngoài cho các dự án trọng điểm để tiếp tục triển khai thực hiện và phát huy hiệu quả đầu tư dự án.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đã giải đáp những đề xuất kiến nghị của tỉnh Thái Nguyên và yêu cầu tỉnh cần tạo điều kiện tối đa để hoàn thành việc giải ngân vốn đầu tư công.
Trong đó có vốn ODA và vốn vay ưu đãi nước ngoài đạt hiệu quả cao nhất, đặc biệt là phải quyết tâm phấn đấu giải ngân 100% vốn đầu tư công năm 2020.